khi đoàn tàu hồ khởi vươn khơi báo hiệu mùa biển an lành trong năm mới
Như đã thành lệ, từ bao đời nay, ông Nguyễn Thanh Hết ở phường Phổ Thạnh là chủ tàu, thuyền trưởng tàu đánh bắt cá, hồ hởi trang trí cho tàu cá nhiều cờ hoa bóng bay để tham gia đoàn ra khơi.

Đối với những người mê sưu tầm đồng hồ cổ, những chiếc đồng hồ có tuổi thọ từ vài chục năm đến cả trăm năm với nhiều kiểu dáng độc đáo luôn có một sức hút riêng.
Giá trị của đồng hồ cổ không chỉ bởi số tiền bỏ ra để mua mà điều đặc biệt là mỗi chiếc đồng hồ lại có một câu chuyện lịch sử hấp dẫn.
Trong giới sưu tầm đồng hồ cổ, những chiếc đồng hồ cây để bàn, treo tường thường sở hữu thường được người ưa chuộng bởi nó phát ra những âm thanh rất riêng biệt và làm say đắm lòng người.
Đây là những việc làm thường ngày của anh Phạm Văn Đoàn, quận Ba Đình, Hà Nội.
Không chỉ sưu tầm, kinh doanh đồng hồ cổ, anh Đoàn còn là người thợ sửa chữa đồng hồ có tiếng, bởi anh luôn gắn bó với những chiếc đồng hồ cổ, hiểu rõ và nắm bắt nguyên lý hoạt động của từng loại.
Cộng với bàn tay khéo léo của một người thợ, anh đã làm hồi sinh nhiều chiếc đồng hồ hỏng, vỏ bên ngoài đã xuống cấp, thay đổi hình dạng.
Tôi cũng có một cái.
Rất là vinh dự khi sinh ra trong một gia đình có nghề truyền thống.
Bố tôi đã làm nghề trong những cái thập niên một thời gian tôi còn rất là nhỏ.
Và tôi đã gắn bó với cả những cỗ máy hoạt động và những cái tiếng tích tắc của cái đồng hồ và những cái bản nhạc phát ra.
Tự nhiên nó cuốn hút tôi và cảm giác muốn lớn lên tôi sẽ theo nghề.
Sưu tầm đồng hồ cổ đòi hỏi người chơi phải có sự hiểu biết về nguồn gốc xuất xứ, am tường kỹ thuật sản xuất, chất liệu, âm thanh của từng dòng đồng hồ.
Đồng hồ không đơn thuần là món đồ để cho ta biết thời gian, mà còn là một tác phẩm nghệ thuật lưu lại những nét đẹp từ quá khứ, có giá trị về mặt văn hóa lịch sử.
Một chiếc đồng hồ cổ thì nó sẽ có rất nhiều ý nghĩa.
Ví dụ như là về đồng hồ treo tường thì nó có những cái nét văn hóa, rồi có những cái kiểu dáng tùy theo nội thất.
Rồi thứ hai là về vấn đề nghệ thuật thì thường thường thì nó sẽ có hai cái khía cạnh để chơi.
Ví dụ chơi treo tường thì thường thường người ta sẽ nghe những cái bản nhạc.
Ví dụ như trước mắt tôi đây là một cái bức tượng, nó là một bức tượng trong cái đó một cái thời gian mà cả một thế kỷ trước.
Khi mà hoàn toàn máy móc chưa có thể hoạt động thì người nghệ nhân bên Pháp, bên Đức người ta đã tạo ra được những cái sản phẩm hoàn toàn bằng thủ công.
Và chất liệu là bằng đồng kết hợp với đá, những cái đường nét rất tinh xảo, trong đó mạ vàng thì nó gần như là nó mãi mãi giữ với thời gian.
Trên thị trường buôn bán đồng hồ cổ, tùy theo chất lượng của vỏ đồng hồ còn sử dụng được không.
Mà đồng hồ cổ nhập từ nước.
Ngoài về theo hai dạng, chỉ lấy bộ máy, quả lắc hoặc nhập nguyên chiếc.
Vỏ đồng hồ có thể được thiết kế lại kiểu dáng, hoa văn, chất liệu theo sở thích của người chơi, từ hơi hướng hoài cổ đến tối giản.
Trước tiên thì về yếu tố ngoại hình, hình thức thì người chơi nên sưu tầm tìm hiểu những cái nó còn hình thức bên ngoài nó còn nguyên bản, một số cái chi tiết nó còn phải nguyên.
Và thứ hai là liên quan đến cỗ máy còn phải được cũ cổ nhưng mà phải được hoạt động trơn tru.
Những chiếc đồng hồ cổ châu Âu đã ngừng sản xuất nên ngày càng trở nên khan hiếm, trong khi nhu cầu của người chơi ngày càng nhiều.
Điều này khiến cho giá trị của đồng hồ luôn được giữ và tăng dần theo thời gian.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé